Thông tin về áp thấp nhiệt đới gần bờ, hôm qua vị trí tâm áp thấp nhiệt đới ở vào khoảng 15,9 độ Vĩ Bắc.
Độ Kinh Đông trên vùng biển các tỉnh từ Thừa Thiên Huế đến Quảng Nam. Sức gió mạnh nhất vùng.
Gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 6, từ 40 đến 50 km một giờ, giật cấp 8. Dự báo đến 16 giờ ngày hôm nay.
Bốn tháng 9, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới trên vùng biển ngoài khơi các tỉnh từ Quảng Trị đến Quảng Nam.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 6, cấp 7. Dự báo trong 24 đến 48 giờ tiếp theo.
Áp thấp nhiệt đới di chuyển theo hướng đông bắc, mỗi giờ đi được khoảng 10 km. Đến 16 giờ ngày 5 tháng 9.
Vị trí tâm áp thấp nhiệt đới ở vào khoảng 18,7 độ Vĩ Bắc, 110,9 độ Kinh Đông, ngay trên vùng biển phía.
Đông nam đảo Hải Nam, sức gió mạnh nhất vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 7, từ 50 đến 60 km một giờ.
Giật cấp 9. Dự báo trong 48 đến 72 giờ tiếp theo.
Áp thấp nhiệt đới di chuyển chủ yếu theo hướng Đông Bắc, mỗi giờ đi được từ 15 đến 20 km và có khả năng mạnh lên thành bão.
Cảnh báo mưa lớn, từ nay đến ngày năm tháng 9, các tỉnh từ Nghệ An đến Quảng Ngãi có mưa to đến rất to.
Khu vực Tây Nguyên có mưa to đến rất to. Từ ngày 6 tháng 9, mưa lớn giảm nhanh ở Trung Bộ.